Trong đêm nay và ngày mai, gió trên các vùng biển tiếp tục giảm hơn về cường độ, hầu hết đều chỉ dưới cấp 4 đến cấp 5.
Tuy nhiên, đáng lưu ý là tình trạng sương mù ở khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp xuống dưới 1 km.
Trong khi đó, ngoài khơi hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa trời không có mưa rông, biển lặng.
Tầm nhìn xa trên 10 km, thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.